Liên quan đến việc đầu tư xây dựng dự án cải tạo, nâng cấp nhà máy, đổi mới công nghệ xử lý rác.
Ubnd tp Hcm vừa yêu cầu các sở ngành khẩn trương phối hợp với các chủ đầu tư.
Hoàn chỉnh hồ sơ các dự án để sớm được phê duyệt.
Thành phố giao Sở Tài nguyên và Môi trường làm đầu mối, phối hợp thẩm tra.
Hoàn thiện các nội dung liên quan đến dự án chuyển đổi công nghệ, đầu tư xử lý rác của các đơn vị.
Đánh giá theo từng quý, nếu không đáp ứng được tiến độ hoặc tích cực thực hiện.
Thì đề xuất Ủy ban nhân dân thành phố xử lý theo quy định. Đồng thời thẩm định hồ sơ báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Hồ sơ thủ tục đất đai trước ngày 16 tháng 8 năm 2019 để hoàn thiện pháp lý cho các dự án.
Hiện mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh thải ra khoảng 8.300 tấn rác thải sinh hoạt, trong đó có tới 76% đem chôn lấp.
Công nghệ xử lý rác lạc hậu như vậy gây nên tình trạng ô nhiễm môi trường trong thành phố.